Tại Nghệ An, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Hồ Viết Anh về hành vi mua bán trái phép 4.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Hồ Viết Anh bị lực lượng chức năng bắt giữ tại đoạn đường Cao Xuân Huy thuộc phường Vinh Tân, thành phố Vinh khi đang có hành vi vận chuyển 4.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến đi tiêu thụ.
Qua lời khai ban đầu, 4 viên ma túy tổng hợp này được đối tượng vận chuyển từ Lào về Việt Nam để bán.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.